Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, việc phát triển kinh tế gắn với xóa đói giảm nghèo.
Tạo việc làm và bảo đảm an sinh xã hội cho hàng triệu người khuyết tật luôn được Đảng.
Nhà nước quan tâm và dành nhiều chính sách ưu đãi, trong đó có chính sách ưu đãi về tín dụng.
Đối với người khuyết tật và các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh sử dụng lao động là người khuyết tật.
Theo báo cáo của Ngân hàng Chính sách Xã hội, trong năm 2017, thông qua Quỹ Quốc gia về Việc làm.
Đã cho vay mới 4 dự án cơ sở sản xuất kinh doanh sử dụng nhiều lao động là người khuyết tật.
Và hơn 2.300 dự án của người khuyết tật, góp phần tạo ra được việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Cho hàng nghìn lao động là người khuyết tật tại Việt Nam.
Đây có thể nói là một mô hình cần được nhân rộng trong thời gian tới.
Anh Nguyễn Ngọc Anh không may bị tai nạn giao thông và trở thành một người khuyết tật vận động.
Đồng cảm với những người cùng cảnh ngộ, cùng tình yêu với những cây gỗ, những tấm vải và lấy cảm hứng.
Từ câu chuyện cậu bé người gỗ Buratino, anh và một số người bạn đã thành lập nên công ty cổ phần Buratino.
Tiền thân là cơ sở sản xuất thủ công mỹ nghệ và dạy nghề cho người khuyết tật xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì.
Lấy tôn chỉ là tình yêu với vật liệu tự nhiên, ứng xử với thiên nhiên và con người bằng sự chân thành và sẻ chia.
Anh và những đồng nghiệp của mình đã làm ra những sản phẩm thủ công truyền thống bằng gỗ và vải đầy tinh tế.
Nhận được sự ủng hộ của đông đảo người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Cơ sở sản xuất của anh đến nay cũng đã có được 20 lao động với mức lương từ 4 đến 8 triệu đồng một người một tháng.
Tạo ra công ăn việc làm, đảm bảo thu nhập cho người dân địa phương.
Trong đó có những lao động là người khuyết tật.
Và để có thể mở rộng được nhà xưởng, đầu tư thêm thiết bị máy móc hiện đại phục vụ cho sản xuất như ngày hôm nay.
Anh đã hai lần được sử dụng nguồn hỗ trợ tín dụng của nhà nước dành cho người khuyết tật.
Và các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh sử dụng lao động người khuyết tật.
Cái nguồn vốn này nó vô cùng ý nghĩa với những doanh nghiệp là những người yếu thế như chúng tôi, là những người khuyết tật.
Đi vay những cái ngân hàng thương mại, thứ nhất là cái giá nó cao hơn.
Cái thứ hai là cái siết chặt.
Rồi cái công nợ nó cũng chặt chẽ hơn.
Và cái thứ ba nữa là cái cũng là cái rất là quan trọng, đó là cái lãi suất cao hơn.
Thì nó vô cùng khó khăn cho những người khuyết tật.
Về người khuyết tật chúng tôi thì đầu tư cho một người lao động so với những người lao động bình thường.
Thì nó sẽ phải gấp đôi cái tiền đầu tư.
Thứ nhất là về mặt bằng.
Từ cái mặt bằng công đi lại cho đến cái sinh hoạt.
Nhà vệ sinh đều phải thiết kế.
Để cho phù hợp với họ.
Nên cái diện tích nó rất hết nhiều.
Đấy là nó dẫn đến cái đầu ra nó sẽ bị cao hơn.
Nếu như được cái ngân hàng chính sách mà hỗ trợ cho việc cái vốn.
Thì cái giá lãi suất thấp thì chúng tôi sẽ gắng gượng, nó sẽ dễ dàng hơn.
Trước đây, đa phần người khuyết tật chủ yếu sống dựa vào trợ giúp của gia đình, xã hội và trợ cấp của nhà nước.
Tuy nhiên những năm gần đây.
Quan điểm trợ giúp của xã hội đã có những thay đổi lớn.
Đó là trợ giúp theo quan điểm phát triển.
Với những cá nhân là người khuyết tật.
Trên cơ sở quyền công dân, nhà nước, xã hội tạo điều kiện để người khuyết tật được học văn hóa, học nghề.
Có việc làm để tự vươn lên, tạo dựng cuộc sống độc lập, bớt gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Còn đối với những doanh nghiệp do người khuyết tật làm chủ hoặc các doanh nghiệp có sử dụng lao động là người khuyết tật.
Được hỗ trợ vay vốn thông qua Quỹ Quốc gia về việc làm.
Dự án mở rộng tiếp cận tài chính cho người khuyết tật, tài trợ quy mô nhỏ.
Cho các cơ sở sản xuất kinh doanh sử dụng, phục vụ hoặc do người khuyết tật làm chủ.
Do quỹ Nippon của Nhật Bản tài trợ và một số chương trình tín dụng khác.
Việc có những nguồn quỹ như thế này đã góp phần không nhỏ vào việc tạo dựng công ăn việc làm.
Ổn định đời sống xã hội cho các lao động là người khuyết tật.
Tôi làm việc ở đây cũng được 2 năm rồi.
Thì công việc thì ổn định.
Mà máy móc các thứ thì mới và nhiều.
Đồ hơn thì chúng tôi được tăng thêm gọi là thu nhập hơn trong gia đình.
Cơ sở sản xuất thì cũng máy móc thì cũng hiện đại hơn và công việc thì cũng nhiều.
Và công nhân thì cũng nhiều hơn ngày trước.
Tôi vào đây làm đã được khoảng 10 năm nay rồi.
Vào đây làm thì cũng tạo điều kiện cho chúng tôi làm.
Và tạo công ăn việc làm cho chúng tôi.
Và chúng tôi có công việc ổn định.
Thu nhập hàng tháng thì tăng thêm thu nhập trong gia đình.
Người khuyết tật họ không có sức khỏe giống như người bình thường.
Cộng thêm thời gian làm việc của họ rất là ít.
Mà họ vận dụng bằng cái đầu là chủ yếu.
Bằng đôi bàn tay yếu ớt của họ.
Chương trình vay vốn của ngân hàng Chính sách đối với các doanh nghiệp khuyết tật như doanh nghiệp của tôi á.
Thì tôi cảm thấy nó là một cái sự hỗ trợ rất là.
Là cuộc sống giống như một sự cứu cánh để phát triển cho những doanh nghiệp khuyết tật.
Mà cũng cần nên phải làm cái công việc như thế.
Để người khuyết tật, doanh nghiệp sử dụng người khuyết tật phát triển kinh tế.
Tạo việc làm, nâng cao thu nhập, ổn định cuộc sống, đảm bảo an sinh xã hội.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã nỗ lực hoàn thiện cơ chế.
Chính sách về đào tạo nghề đối với người khuyết tật với các hình thức đa dạng hóa.
Linh hoạt về thời gian.
Tổ chức các mô hình đào tạo nghề.
Gắn với giải quyết việc làm cho người khuyết tật.
Hỗ trợ vay vốn, tư vấn và giới thiệu việc làm.
Riêng năm 2017, thông qua Quỹ Quốc gia về việc làm.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đã cho vay 4 dự án cơ sở sản xuất kinh doanh.
Sử dụng nhiều lao động là người khuyết tật và gần 2.400 dự án của người khuyết tật.
Góp phần hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm cho hơn 2.500 lao động là người khuyết tật.
Hiện tổng số khách hàng vay là người khuyết tật.
Đã đạt con số trên
1.000 người. Hiện nay Ngân hàng Chính sách Xã hội đang triển khai hơn 20 chương trình tín dụng chính sách của chính phủ.
Cho những đối tượng chính sách, đó là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Rồi học sinh sinh viên vay vốn, rồi giải quyết việc làm, vân vân.
Trong đó có đối tượng là người khuyết tật thực hiện vay vốn.
Ngoài ra thì chúng tôi có cái chương trình riêng cho người hội người mù.
Vay vốn để tạo việc làm.
Rồi có chương trình của cái tài trợ Nippon của Nhật Bản.
Giúp cho cái hộ khuyết tật tiếp cận được các dịch vụ tài chính nhỏ, vân vân.
Qua cái hoạt động của tín dụng chính sách này thì chúng tôi thấy rằng là rất có ý nghĩa.
Giúp cho là người khuyết tật có vốn để tổ chức sản xuất.
Để họ từ thu nhập của họ không những trở thành, không những là khỏi gánh nặng xã hội mà còn đóng góp cho xã hội.
Theo tôi được biết thì trước kia, những người khuyết tật tại Việt Nam dường như có rất ít những cơ hội.
Để có thể tiếp cận được với những nguồn vốn vay ưu đãi nhằm giúp họ duy trì và phát triển sản xuất.
Bản thân họ cũng khó có thể duy trì được doanh nghiệp hay cơ sở sản xuất của mình.
Nếu như chỉ có một mình mà không có sự trợ giúp.
Chính vì vậy mà việc có những nguồn vốn vay ưu đãi như thế này để giúp đỡ họ.
Sẽ giúp họ đầu tư và phát triển sản xuất cho doanh nghiệp cơ sở của mình.
Tạo ra công ăn việc làm cho những người đồng cảnh khác.
Bên cạnh đó, họ cũng có thể chứng minh và khẳng định được khả năng của mình đối với cộng đồng và xã hội.
Tôi cho rằng đây là những việc làm hết sức ý nghĩa và cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Về chính sách lãi suất, đối với lao động là người khuyết tật và các cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Sử dụng từ 30% tổng số lao động trở lên là người khuyết tật.
Nếu vay vốn từ Quỹ Quốc gia Việc làm sẽ được hưởng lãi suất bằng 50% lãi suất vay vốn đối với hộ nghèo theo từng thời kỳ.
Hiện lãi suất cho vay hộ nghèo là 6,6% một năm, nên lãi suất cho vay đối với các đối tượng này là 3,3% một năm.
Lãi suất cho vay của dự án Nippon đối với người khuyết tật bằng lãi suất cho vay hộ nghèo theo từng thời kỳ.
Có thể thấy các chính sách, nguồn vốn vay ưu đãi dành cho các đối tượng là người khuyết tật đã có và đang được tích cực triển khai.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều hạn chế.
Nguyên nhân là bởi, tính đến nay, Việt Nam hiện còn hàng triệu người khuyết tật trong độ tuổi lao động cần được hỗ trợ dạy nghề và vay vốn tạo việc làm.
Trong khi đó, nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm không được bổ sung mà chỉ được thực hiện cho vay bằng nguồn vốn xoay vòng.
Khiến cho người khuyết tật không có điều kiện tiếp cận với các nguồn vốn ưu đãi tạo việc làm.
Cái khó khăn nhất ở cái vốn ngân hàng chính sách là rất bó buộc vì cái vấn đề là chỉ cho vay trong cái mua máy móc và nhà xưởng.
Trong khi đó thì cái nguyên liệu của chúng tôi thì phải mua theo mùa vụ và tích trữ cả một năm.
Cho nên là rất là cần cái đồng vốn linh hoạt để sản xuất.
Chúng tôi cho rằng là đâu đó là cũng còn nhiều cái doanh nghiệp, nhiều cái cơ sở dạy nghề đối với người khuyết tật còn khó khăn trong cái việc tiếp cận nguồn vốn.
Và cái này nó hạn chế là do là cái số lượng cái nguồn vốn từ cái quỹ quốc gia giải quyết việc làm nó còn hạn chế.
Chúng ta từ rất lâu rồi chúng ta không tăng cái vốn cho cái quỹ giải quyết việc làm quốc gia.
Và qua đó là có một cái phần bố trí vốn để tạo việc làm và hỗ trợ cho các cơ sở dạy nghề cho người khuyết tật từ nguồn vốn này.
Thì nếu mà cái nguồn vốn mà nó còn nhỏ, nó còn ít thì là cái số lượng mà các cái dự án được tiếp cận vốn nó sẽ phải khó đi.
Chúng tôi cũng đề nghị là các bộ ngành liên quan là tăng cường hợp tác với lại các cái tổ chức tín dụng quốc tế như World Bank, như ADB.
Và chúng ta cần phải có một cái cơ chế để mà tháo gỡ, để mở rộng cái nguồn vốn cho ngân hàng chính sách để giải quyết cái vốn vay cho người khuyết tật.
Tại hội thảo chính sách, giải pháp tín dụng phát triển đào tạo nghề, tạo việc làm và giới thiệu sản phẩm của người khuyết tật diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Các đại biểu cho rằng, tín dụng chính sách đối với người nghèo và các đối tượng chính sách khác nói chung.
Người khuyết tật, các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh sử dụng lao động là người khuyết tật nói riêng, đến nay đã thực sự đi vào cuộc sống, được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Từ những kết quả đạt được, có thể khẳng định tín dụng chính sách xã hội đã đạt hiệu quả tích cực.
Phù hợp với chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về giảm nghèo bền vững, đảm bảo an sinh xã hội.
Nâng cao đời sống tinh thần của người dân, của người khuyết tật và các đối tượng chính sách khác trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, để nâng cao hơn nữa hiệu quả của các chủ trương, chính sách, đưa các chương trình hỗ trợ tín dụng cho người khuyết tật đi sâu hơn nữa vào thực tế.
Thì các cơ quan, ban ngành cần tiếp tục hoàn thiện cơ chế, chính sách về đào tạo nghề đối với người khuyết tật với các hình thức đa dạng hóa.
Linh hoạt về thời gian, tăng cường hỗ trợ vay vốn, tư vấn và giới thiệu việc làm, tổ chức các mô hình đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm cho người khuyết tật trên cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, những cơ sở sản xuất kinh doanh như thế nào sẽ được áp dụng chính sách hỗ trợ của nhà nước?
Để nhận được ưu đãi về vốn vay của.
Ngân hàng Chính sách Xã hội thì người khuyết tật và các doanh nghiệp sử dụng lao động là người khuyết tật cần phải đáp ứng những điều kiện nào?
Hồ sơ vay vốn ra sao?
Đó là những câu hỏi thường gặp của người khuyết tật và các doanh nghiệp sử dụng lao động là người khuyết tật khi muốn tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi này.
Nghị định số 61 của Chính phủ ban hành ngày 9 tháng 7 năm 2000.
Quy định về chính sách hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm, khoảng 1 điều 23 nêu rõ.
Đối tượng vay vốn là những đối tượng được quy định tại khoản.
đối tượng được quy định tại khoảng một điều mười hai luật việc làm cụ thể bao gồm
A. Doanh nghiệp nhỏ và vừa, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ kinh doanh.
B. Người lao động.
Điều 24 về mức vay, nghị định quy định.
Đối với cơ sở sản xuất, kinh doanh, mức vay một dự án tối đa là 1 tỷ đồng và không quá 50 triệu đồng cho một người lao động được tạo việc làm.
Đối với người lao động, mức vay tối đa là 50.

Thời hạn vay vốn không quá 60 tháng.
Thời hạn vay vốn cụ thể do ngân hàng chính sách xã hội và đối tượng vay vốn thỏa thuận.
Căn cứ vào nguồn vốn, chu kỳ sản xuất kinh doanh và khả năng trả nợ của đối tượng vay vốn.
Để vay vốn, đối tượng vay vốn cần lập hồ sơ vay vốn theo quy định tại Điều 28 của Nghị định, cụ thể như sau.
Người lao động, cơ sở sản xuất, kinh doanh có nhu cầu vay vốn từ quỹ.
Lập hồ sơ vay vốn gửi chi nhánh ngân hàng chính sách xã hội hoặc phòng giao dịch ngân hàng chính sách xã hội.
Gọi chung là ngân hàng chính sách xã hội địa phương, nơi thực hiện dự án.
Hồ sơ vay vốn.
A. Đối với người lao động cần giấy đề nghị vay vốn có xác nhận của Ủy ban nhân dân cấp xã về việc cư trú hợp pháp.
Bản sao giấy tờ chứng minh đối tượng ưu tiên quy định tại điểm B khoản 2 điều 12 của Luật Việc làm nếu có.
B. Đối với cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Hồ sơ vay vốn gồm.
Dự án vay vốn có xác nhận của Ủy ban Nhân dân cấp xã nơi thực hiện dự án.
Bản sao một trong các giấy tờ sau.
Giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Giấy chứng nhận đăng ký hợp tác xã, hợp đồng hợp tác.
Giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh.
Bản sao giấy tờ chứng minh đối tượng ưu tiên quy định tại điểm A, khoản 2, điều 12 của Luật Việc làm nếu có.
Giấy tờ liên quan đến tài sản bảo đảm nếu có.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tiếp theo.
hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tiếp theo